Án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh với số tiền 8.600 tỷ đồng. Trong 2 ngày xét xử trước, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng các bị cáo khác đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã nêu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với hội đồng xét xử và các nhà đầu tư sẽ hoàn trả cả tiền gốc và tiền lãi mà các nhà đầu tư đã mua trái phiếu Tân Hoàng Minh. Hội đồng xét xử sơ thẩm xác nhận các bị cáo đã hoàn thành việc khắc phục hậu quả hơn 8.600 tỷ đồng là số tiền mua trái phiếu từ hơn 6.600 nhà đầu tư được xác định là bị hại của vụ án.
Hội đồng xét xử ghi nhận có hơn 1.000 nhà đầu tư trực tiếp đến phiên tòa để theo dõi và đề nghị quyền và lợi ích hợp pháp của họ.
Vấn đề dư luận quan tâm là các nhà đầu tư trái phiếu Tân Hoàng Minh cũng là bị hại trong vụ án này phải làm gì để thu hồi lại số tiền.

Luật sư Nguyễn Thị Mai, công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự cùng các đồng nghiệp đang bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hàng chục nhà đầu tư là bị hại trong vụ án Tân Hoàng Minh cho biết.
Các bị hại để lấy lại số tiền chính đáng của mình cần lưu ý một số điểm sau.
Thứ nhất, hiện cơ quan tiến hành tố tụng đã thu hồi đầy đủ số tiền Tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt là hơn 8.600 tỷ.
Điều 30 Bộ Luật Tố tụng Hình sự 2015 quy định.
Việc giải quyết vấn đề dân sự trong vụ án hình sự được tiến hành cùng với việc giải quyết vụ án hình sự.
Do vậy, vấn đề bồi thường thiệt hại cho các nhà đầu tư sẽ được giải quyết tại phiên tòa hình sự đang được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm.
Căn cứ khoản 1, điều 106 Bộ luật Tố tụng hình sự 2015 thì hội đồng xét xử sẽ quyết định việc các bị cáo sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho ai, bồi thường bao nhiêu.
Nội dung này sẽ thể hiện trong bản án sơ thẩm.
Và bản án phúc thẩm nếu có kháng cáo.
Như vậy, các nhà đầu tư là bị hại trong vụ án để lấy lại được số tiền mua trái phiếu thì căn cứ vào việc hội đồng xét xử sẽ tuyên việc xử lý số tiền hơn 8.600 tỷ là số tiền khắc phục hậu quả ở trong bản án.
Sau khi nhận được bản án có hiệu lực pháp luật giải quyết vụ án, các nhà đầu tư phải liên hệ với Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội để làm thủ tục yêu cầu thi hành án, hoàn trả lại toàn bộ số tiền được bồi thường.
Nội dung đã thể hiện trong bản án hình sự có hiệu lực pháp luật.
Thứ hai, kiểm tra toàn bộ thông tin cá nhân cũng như số tiền bị thiệt hại.
Việc xác định tư cách bị hại trong vụ án được căn cứ vào các thông tin của nhà đầu tư đã đăng ký mua trái phiếu với tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Vụ án có hơn 6.600 bị hại, do vậy rất dễ nhầm lẫn thông tin của bị hại trong quá trình giải quyết vụ án.
Điều này sẽ gây khó khăn trong việc yêu cầu thi hành án sau này.
Bởi vậy, để đảm bảo việc thi hành án.
Thì chính nhà đầu tư cần phải giả soát, đối chiếu thông tin cá nhân của mình trong hồ sơ vụ án.
Từ đó có kiến nghị sửa đổi, bổ sung đến thư ký phiên tòa để điều chỉnh kịp thời.
Thứ ba, ngay sau khi bản án hình sự xét xử vụ án có hiệu lực pháp luật.
Nhà đầu tư cần chuẩn bị hồ sơ gồm đơn yêu cầu thi hành án dân sự.
Giấy tờ tùy thân của người yêu cầu bản án có hiệu lực pháp luật gửi đến Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội.
Thời gian thực hiện thi hành án tùy thuộc từng trường hợp cụ thể.
Nhưng nếu không gặp bởi các sự kiện bất khả kháng hoặc trì hoãn thì thường thời gian khoảng 1,5 tháng.
Thứ tư, Điều 30 Luật thi hành án dân sự 2008 quy định.
Trong thời hạn 5 năm kể từ ngày bản án quyết định có hiệu lực pháp luật.
Người được thi hành án, người phải thi hành án có quyền yêu cầu cơ quan thi hành án dân sự có thẩm quyền ra quyết định thi hành án.
Theo đó, nhà đầu tư cần lưu ý về thời hiệu yêu cầu thi hành án để tránh trường hợp.
Hết thời hiệu thực hiện quyền yêu cầu thi hành án.
Sẽ thanh toán lãi các hợp đồng đến hạn trước thời điểm bị bắt.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh khẳng định sẽ có trách nhiệm trả các khoản tiền lãi.
Trong hợp đồng mua bán trái phiếu đến hạn trước thời điểm bị bắt.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 3, sau khi tạm dừng để các bị hại mới đến có thời gian rà soát lại thông tin số tiền bị chiếm đoạt.
tòa án nhân dân tp hà nội tiếp tục xét hỏi các bị cáo
Hà Nội tiếp tục xét hỏi các bị cáo, người bị hại và người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Được quyền trình bày yêu cầu trước khi tòa kết thúc xét hỏi, đa số các bị hại mong muốn cấp sơ thẩm.
Buộc các bị cáo thanh toán tiền theo hợp đồng mua bán, chuyển nhượng trái phiếu đã ký với tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cùng với đó, nhiều bị hại mong muốn sớm nhận được số tiền gốc đã đầu tư do thời gian qua gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Trong khi đó, một số bị hại đề nghị được thanh toán các khoản lãi phát sinh trong những năm qua.
Trước những yêu cầu trên của các nhà đầu tư, luật sư Nguyễn Chiến, người bảo vệ cho một số bị hại, đề nghị bị cáo Đỗ Anh Dũng trả lời.
Trình bày trước hội đồng xét xử, bị cáo Dũng khẳng định các khoản tiền lãi trong hợp đồng giữa tập đoàn này.
Và các bị hại mà đến hạn trước thời điểm bị bắt thì xin nhận trách nhiệm trả số tiền đó.
Có những khoản tiền lãi tính từ sau thời điểm tôi bị bắt.
Tôi tuân theo quyết định của hội đồng xét xử, ông Dũng nói thêm và thừa nhận đã khắc phục 8.645 tỷ đồng, trong đó đã nộp thừa hơn 1 tỷ đồng.
Cũng theo lời khai của Chủ tịch Tân Hoàng Minh, về nguyên tắc đây là vụ án hình sự về xâm phạm sở hữu.
Khi bị cáo bị bắt thì hợp đồng vô hiệu.
Về bản chất, tất cả số tiền đó đang đưa vào kinh doanh và chưa phát sinh lợi nhuận nên bị cáo phải thu hồi về.
Do đó ở đây chỉ còn là vấn đề về tinh thần tự nguyện và thái độ thiện chí của Tân Hoàng Minh, bị cáo Dũng nói.
Trước đó, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã bày tỏ sự tôn trọng và xác nhận phần lớn nhận định.
Nhận xét của cơ quan điều tra, viện kiểm sát là chính xác, đúng với diễn biến vụ án và hành vi của bị cáo.
Theo bị cáo này, khi đồng ý về chủ trương và phát hành trái phiếu.
Bị cáo không có ý thức, mục đích lợi dụng việc này để lấy tiền của người dân.
Khi phát hành trái phiếu, bị cáo xác định các trái chủ là những nhà đầu tư chiến lược.
Nếu không có họ thì phương án kinh doanh của bị cáo khó có thể thành công.
Do vậy, bị cáo không hề có suy nghĩ sẽ lừa người dân.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, bị cáo có đơn xin tự nguyện khắc phục hậu quả.
Bằng cách bán tài sản để có tiền trả lại các nhà đầu tư.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo liên tục nhắn nhủ tới gia đình, bạn bè, người thân.
Tìm cách huy động mọi nguồn lực để thực hiện nguyện vọng này.
Với sự nỗ lực của bản thân và sự hỗ trợ của các cơ quan tố tụng.
Trước khi kết thúc điều tra, bị cáo đã nộp hơn 5.651 tỷ.
Cộng với số tiền cơ quan điều tra thu hồi trước đó hơn 2.992 tỷ.
Toàn bộ hậu quả của vụ án hơn 8.643 tỷ đã được giải quyết triệt để.
Bị cáo thành thật xin lỗi các nhà đầu tư, gia đình, bạn bè thân thiết.
Cán bộ nhân viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh đã vất vả lo lắng.
Gặp nhiều khó khăn trong suốt 2 năm qua.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm cao nhất.
Theo quyết định đưa ra xét xử của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng và con trai là Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cùng người bị xét xử tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài bị cáo Đỗ Anh Dũng, còn 14 bị cáo khác cũng bị đưa ra xét xử.
Cùng tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Ngoài ra, hội đồng xét xử đã triệu tập 6.630 nhà đầu tư được xác định là bị hại.
Trong vụ án lừa đảo qua hình thức phát hành trái phiếu doanh nghiệp nghìn tỷ này.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2021, tập đoàn Tân Hoàng Minh có vay nợ lớn.
Các dự án chưa triển khai, song do ảnh hưởng của Covid-19 khiến doanh nghiệp lâm cảnh khó khăn.
Về tài chính, có dư nợ tín dụng hơn 18.500 tỷ.
Đến tháng 1 năm 2022, dư nợ của tập đoàn Tân Hoàng Minh đã tăng lên gần 20.000 tỷ.
Chưa kể các khoản nợ đến từ 8 gói trái phiếu đã phát hành năm 2023.
Để có tiền thanh toán nợ, bị can Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo cấp dưới.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh triển khai phát hành các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ nhằm huy động vốn. Và thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình.